Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 19 tháng 5, Công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang tổ chức kiểm tra quán bar Poseidon Lounge.
Ở số 5E Hùng Vương, khu phố 1, thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc đã phát hiện gần 20 người dương tính với ma túy.
Lực lượng công an đã đưa về trụ sở 77 nam nữ thanh niên và tiến hành kiểm tra nồng độ ma túy.
Qua đó đã có 17 đối tượng dương tính với loại ma túy tổng hợp.
Ngoài ra trong quá trình kiểm tra tại quán bar, lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Phú Quốc.
Còn phát hiện và tạm giữ 316 chai rượu ngoại.
Chủ quán bar không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.